Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, trung bình mỗi năm cả nước có khoảng 6.400 người bị đuối nước.
Trong đó có khoảng 3.500 trẻ em và trẻ vị thành niên chiếm hơn 50%.
Trung bình mỗi ngày có khoảng 9 trẻ tử vong vì chết đuối.
Và trong mùa hè vừa qua cũng đã có rất nhiều những vụ đuối nước thương tâm của các em nhỏ xảy ra.
Điều đáng tiếc rằng có rất nhiều trường hợp do các em cứu nhau nhưng lại không biết cách rồi dẫn đến việc chết chùm.
Từ những câu chuyện đau lòng ấy, có một thực tế rằng ngoài việc dạy cho trẻ biết bơi.
Thì việc trang bị cho các em kỹ năng cứu đuối là việc hết sức cần thiết.
Lo lắng khi đọc quá nhiều thông tin về những vụ đuối nước xảy ra.
Em Vũ Thủy Trang được mẹ quyết định cho đi học bơi trong dịp nghỉ hè.
Vừa để em có một không gian rèn luyện thể chất, vừa để em có thêm một kỹ năng sống.
Tại những lớp học bơi như thế này, trẻ được lồng ghép giữa việc học bơi và kỹ năng cứu đuối.
Từ đó các em cũng hiểu được mức độ nguy hiểm nếu nhảy xuống cứu bạn bị đuối nước.
Mà không biết cách sẽ dẫn đến hậu quả như thế nào.
Nếu có một bạn mà ngã xuống nước, con sẽ cứu bạn là bơi ra đằng sau bạn và hai tay và bơi về bờ ạ.
Con đã quyết tâm học bơi và con thấy rất là yên tâm.
Ví dụ con đi chơi khách sạn đâu đó mà có bể bơi thì con có thể bơi cùng ba con, anh con, mẹ con, mọi người.
Tai nạn đuối nước một phần do trẻ không biết bơi.
Ngoài ra phải kể đến một thực trạng là trẻ chưa được dạy kỹ năng bảo đảm an toàn.
Và xử lý tình huống khi bơi và không có kỹ năng cứu đuối.
Chưa có kiến thức trong việc cấp cứu, sơ cứu người bị chết đuối, dẫn đến tình trạng số lượng trẻ bị chết đuối tăng lên.
Tại nhiều nước trên thế giới, bơi và cứu nạn đuối nước là những kỹ năng sống cơ bản mà trẻ em được dạy từ khi còn bé.
Tuy nhiên tại Việt Nam, những lớp học bơi như thế này.
Chủ yếu vẫn là do các bậc phụ huynh tự thấy cần thiết và cho con em mình đi học.
Mục đích của tôi cho cháu tham gia lớp học bơi này để cho cháu thêm một cái kỹ năng trong cuộc sống. Cũng như.
Trong cái lớp học bơi này thì ngoài cái việc học bơi ra thì cháu cũng còn được học thêm cái kỹ năng cứu đuối nước.
Thì tôi nghĩ đấy cũng là một cái kỹ năng tốt để sau này mình phục vụ cho cuộc sống của mình cũng như là giúp đỡ cộng đồng.
Sau nhiều sự việc đáng tiếc xảy ra, cũng đã có nhiều trường học trên cả nước đưa học bơi vào chương trình học hè.
Nhưng vẫn chỉ dừng lại ở hình thức ngoại khóa.
Việt Nam có nhiều sông, ao hồ và biển, hàng năm có rất nhiều vụ tai nạn do chết đuối.
Những con số mà Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thống kê cho thấy một thực trạng.
Trẻ em ở Việt Nam đang còn quá thiếu về những kỹ năng sống cơ bản, đặc biệt là kỹ năng an toàn dưới nước.
Gặp người cứu đuối, trước hết chúng ta phải bình tĩnh, chúng ta phải xử lý đúng theo cái nguyên tắc.
Đó là chúng ta bơi ra phía sau nạn nhân, chứ tuyệt đối chúng ta không nên ra phía trước.
Còn nếu giả sử như nạn nhân vùng vẫy.
Mà ôm lấy ta ấy, nếu ôm đằng trước, ôm đằng sau hay là túm cổ mình như nào đó.
Thì các thầy sẽ hướng dẫn cho con cái cách để mà thoát ra, sau đó thì dìu nạn nhân vào bờ.
Nếu như mà chúng ta không trang bị cho các con cái kỹ năng mà cái kỹ thuật để cứu bạn ấy.
Thì khi mà cứu thì thường là nạn nhân lúc chuẩn bị đã khi.
Khi đang bị đuối nước thì người ta thường vùng vẫy rất là.
Người ta có cái vật gì bám được là người ta bám và dìm xuống.
Thế nên nếu chúng ta mà không biết cách.
Thì rất có thể là nạn nhân sẽ dìm chúng ta và lúc đấy thì rất là nguy hiểm cho cả hai.
Đồng ý rằng việc học tập kiến thức là hết sức quan trọng.
Nhưng song song với đó, các em cũng cần được quan tâm và giáo dục những kỹ năng an toàn cơ bản.
Có như vậy mới giảm các vụ đuối nước đau lòng xảy ra.
Do các em còn quá thiếu những kỹ năng sống, kỹ năng sinh tồn.